Thưa quý vị và các bạn, chỉ cần sử dụng công cụ tìm kiếm ở trên Google hay là trên mạng xã hội.
Thì không khó có thể tìm thấy các trang hướng dẫn chế tạo pháo nổ.
Và từ đó đã xuất hiện tình trạng nhiều học sinh thanh thiếu niên tự tìm hiểu và chế tạo pháo trái phép.
Điều này tiềm ẩn những mối nguy hiểm đến tính mạng, sức khỏe và tình hình an ninh trật tự.
Vâng, việc học sinh mua vật liệu về để tự chế, tạo pháo nổ là một hành vi vi phạm pháp luật rất là nguy hiểm.
Hệ quả là những tai nạn về pháo, đặc biệt là pháo nổ tự chế đã xảy ra, không chỉ để lại hậu quả cho chính nạn nhân.
Mà còn biến họ thành gánh nặng cho gia đình, xã hội.
Đây là vấn đề đang được cư dân mạng quan tâm trong những ngày gần đây.
Chỉ qua vài thao tác khi học trên các trang mạng xã hội, internet, rồi đặt hàng online để mua các vật dụng liên quan.
Sáu thanh thiếu niên tại xã Đắc Mê, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã chế tạo trái phép 45 quả pháo.
May mắn số pháo này chưa được sử dụng, bởi nếu không sẽ là những hệ quả sau từ giá như.
Sự việc này đã một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng học sinh tự chế tạo pháo từ mạng xã hội.
Không ít cư dân mạng đã thẳng thắn chia sẻ ý kiến của mình và lên án hành vi này.
Thực sự rất nguy hiểm, các em chỉ vì thú vui tức thời mà không nghĩ đến hậu quả. Mạng xã hội phát.
các em chỉ vì thú vui tức thời mà không nghĩ đến hậu quả

Trẻ gặp tai nạn thương tâm do tự chế pháo lại xảy ra. Nhẹ thì bị bỏng, nặng thì cụt tay, hậu quả điều trị kéo dài.
Thậm chí đã có trường hợp tử vong.
Đây đều là các trường hợp mua hóa chất trôi nổi với công thức trên mạng.
Sau đó mày mò tự chế pháo và dẫn đến phát nổ.
Nhiều chuyên gia đã đưa ra khuyến cáo cần phải cẩn trọng, kịp thời phát hiện để ngăn cản hành vi tự chế pháo nổ như thế này.
Cảnh báo cũng được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi.
Các bạn trẻ đừng bao giờ vì sự tò mò với pháo tự chế.
Vừa cố gắng tự chế, hậu quả để lại là rất lớn.
May mắn thì thoát nạn, nhưng nỗi đau dai dẳng, có thể bị tàn phế, bị di chứng cả đời.
Hoặc không may mắn thì mất mạng.
Phải tuyên truyền mạnh mẽ trên phương tiện truyền thông như đài truyền hình, tại trường học.
Bằng hình ảnh thực tế, lời hối hận của nạn nhân thoát chết.
Như thế mới giảm được tai nạn đau lòng này.
Bao nhiêu năm đón Tết bình yên không tiếng pháo, không phải chứng kiến cảnh thương tâm do pháo gây ra.
Mong nhà nước tiếp tục biện pháp mạnh mẽ, nghiêm cấm xử lý, truy tố các trường hợp sản xuất, đốt pháo để làm gương.
Bên cạnh tạo tâm lý thoải mái để người dân đón Tết yên vui, thanh bình.
Rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Một phần là do sự buông lỏng quản lý của gia đình.
Việc dễ dàng mua nguyên liệu làm pháo nổ trên mạng cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến tình trạng vi phạm liên quan đến pháo nổ diễn biến phức tạp.
Mặc dù cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp tuyên truyền cảnh báo.
Thế nhưng tình trạng này vẫn tồn tại.
Cần phải phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng tàng trữ, chế tạo và sử dụng pháo nổ trái phép.
Là điều đang được cư dân mạng quan tâm.
Ngoài việc xử lý theo quy định.
Khi phát hiện các trường hợp là thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên vi phạm.
Lực lượng chức năng nên gửi thông báo về cho chính quyền địa phương.
Nhà trường và gia đình để phối hợp quản lý, giám sát và giáo dục. Tự chế.
Tàng trữ, sử dụng, mua bán, vận chuyển pháo nổ là hành vi vi phạm pháp luật.
Gây nên những hiểm họa khôn lường và cần phải được cơ quan chức năng xử lý nghiêm khắc.
Cần phải ngăn chặn nguy cơ để tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc từ pháo nổ.
Tuyên truyền, giáo dục và quản lý kịp thời, ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật này.
Gần Tết, nhiều học sinh thanh thiếu niên vẫn tìm mọi cách mua nguyên liệu thuốc nổ trên mạng xã hội. Rồi.
Học cách tự chế pháo để sử dụng trái phép.
Đã có những vụ tai nạn do tự chế pháo nổ gây ra.
Cảnh báo để làm gương và không để xảy ra những hệ quả đáng tiếc.
Bạn chia sẻ gì về nội dung này cùng chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.